Vào sáng ngày hôm nay, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị trấn Kiên Lương, huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang đã xác nhận thông tin liên quan đến vụ cháy lớn xảy ra tại cửa hàng vải ngay góc chợ khu phố Ba Hòn, thị trấn Kiên Lương, khiến 4 người tử vong.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 11 giờ đêm ngày 6 tháng 12, do cửa hàng có chứa nhiều vải nên lửa bùng phát dữ dội lan ra bốn căn nhà kế bên.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy địa phương đã dùng nhiều xe chữa cháy xuống hiện trường dập lửa ứng cứu.
Tuy nhiên do ngọn lửa cháy lớn lan rộng nên bốn người trong gia đình gồm chị Nguyễn Ngọc Yến 32 tuổi là chủ cửa hàng, chồng chị là anh Nguyễn Duy Tân 36 tuổi cùng hai con nhỏ đã không chạy kịp ra ngoài nên đã tử vong.
Hiện cơ quan chức năng địa phương đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.